Ngày 12 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiền.
Nhân dịp sang thăm chính thức Việt Nam và tham dự các hoạt động kỷ niệm 20 năm thành lập khu công nghiệp Việt Nam Singapore tại tỉnh Bình Dương.
Chủ tịch nước nhấn mạnh chuyến thăm góp phần thắt chặt quan hệ chính trị nói chung và giữa lãnh đạo hai nước nói riêng.
Tạo nền tảng vững chắc để quan hệ hai nước phát triển lên tầm cao mới.
Chủ tịch nước mong muốn các doanh nghiệp Singapore tích cực tham gia đầu tư thông qua các quỹ đầu tư mạo hiểm.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm và kết nối doanh nghiệp Việt Nam với thị trường toàn cầu.